các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó, ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi để điều tra về tội danh trên theo khoản 2 điều 147 Bộ luật hình sự.
Các quyết định, lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn.
Như đã thông tin, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, hai cháu NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021.
Theo mẹ là chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, ngụ quận 7, đi bán kẹo tại khu phố đi bộ Nguyễn Huệ ở phường Bến Nghé, quận 1.
Lợi dụng lúc hai bé không có người trông coi, Vi đã tiếp cận, dẫn dụ hai bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Piêu ở phường 22 quận Bình Thạnh vào khoảng 23 h.
Căn hộ trên là do một người đàn ông nước ngoài thuê ngắn hạn sau khi Vi dẫn dụ hai bé.
Và người này trước đó đã chuyển tiền cho Vi với mục đích tìm các bé gái để quay clip nhạy cảm.
Sau khi dẫn hai bé vào một căn chung cư, Vi một mình đi xe công nghệ quay lại đường Đồng Khởi để lấy xe máy đã gửi trước đó.
Trở về chung cư, Vi gửi xe ở hầm rồi vào căn hộ ở suốt trong đó cho đến khi công an ập vào.
Ban đầu, Vi khai thấy hai bé tội nghiệp nên dẫn về ở chung, nhưng sau đó công an phát hiện trong điện thoại của Vi có một số nội dung nghi vấn.
Liên quan đến người đàn ông thuê căn hộ đang ở nước ngoài cần làm rõ.
Toàn bộ diễn biến hành vi dẫn dụ hai bé gái của Vi đã bị lực lượng công an tp Hồ Chí Minh làm rõ chỉ trong khoảng 42 giờ tiếp nhận tin tình báo.
Hai cháu bé nhỏ cũng đã được trở về với vòng tay mẹ sau khi được công an giải cứu an toàn.
Sau 42 giờ bị bắt cóc đến thời điểm hiện tại, hai bé NKTM sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021 đã được gia đình đón về nhà để chăm sóc.
Tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận.
7, gia đình năm mẹ con chị Nguyễn Thị Chi sống ở dãy trọ nằm sâu trong con hẻm nhỏ, phòng trọ đơn sơ không có đồ đạc giá trị ngoài chiếc tivi nhỏ.
Chị Chi cho biết, nhận tin báo đã tìm thấy hai con, chị rất vui mừng. Khi gặp mấy đứa nhỏ, được ôm con vào lòng, chị mới yên tâm phần nào.
Suốt những ngày con bị người lạ bắt cóc, chị Chi không thể nào chợp mắt được, đi khắp nơi tìm kiếm và trông ngóng tin tức của hai bé.
Chị kể đã thức nguyên ngày, buổi sáng tranh thủ lo cho hai bé, rồi ra phố đi bộ để ngóng chờ tin tức. Đứa lớn với con bé nhỏ nhất ngồi canh xem hai đứa có quay lại không, còn chị thì đi xung quanh tìm kiếm.
Sang đến ngày thứ hai, khi nghe người ta nói chắc bị bán sang Campuchia rồi, chị sợ vô cùng. Sau đó chị mới nhờ cộng đồng mạng đăng lên tìm kiếm rồi công an mới vào cuộc.
Người mẹ trẻ còn đi hết các bệnh viện lân cận, thậm chí chị đã qua cả khu vực người phụ nữ đã bắt cóc hai con gái của mình để tìm kiếm.
Tuy nhiên chị chỉ có thể tìm ở ngoài đường nên không có tin tức gì. Theo chia sẻ của chị Chi, sau khi được đón về nhà, bé LHTL sinh năm 2021 vẫn còn sợ hãi, ngủ không yên.
Đêm nằm ngủ, bé L vẫn khóc rồi gọi mẹ. Kể về hoàn cảnh gia đình, chị Chi cho biết trước kia hai vợ chồng chị bán đồ chơi ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhưng sau một thời gian buôn bán ế ẩm thì chồng chị đã bỏ đi, để lại một mình chị gồng gánh buôn bán nuôi bốn đứa con.
Chị Chi chia sẻ chồng chị bỏ đi để lại bốn đứa con.
Từ tháng 12 năm 2022 đến giờ, chồng chị không phụ thêm về kinh tế để nuôi con.
Bán được bao nhiêu là trả nợ hết bấy nhiêu, rồi tiền nhà trọ, rồi không có tiền lại đi mượn rồi trả.
Mượn rồi trả liên tục như vậy nên đi làm không có dư.
Kinh tế eo hẹp, một trong bốn đứa con của chị Chi lại bị tăng động, khiến việc chăm sóc nuôi dạy càng thêm vất vả.
Do vậy, chị Chi mong muốn tìm được một trung tâm nào đó hỗ trợ chị để cháu bé có thể cải thiện tình trạng hiện tại.
Chị Chi tâm sự bé gái bị tăng động nên hơi quậy và lì.
Chị bị áp lực rất nhiều, nhiều người họ không hiểu nên nói ra nói vào.
Chị đang nhờ địa phương và hội phụ nữ hỗ trợ tìm giúp trung tâm dạy cho những bé tăng động, chậm phát triển để cho bé đi học.
Còn ba đứa nhỏ chị sẽ gửi về quê để bà ngoại trông giúp, chị ở đây tập trung đi làm nuôi tụi nhỏ.
Có mặt tại phòng trọ, hỗ trợ chăm sóc các cháu.
Mẹ đẻ của chị Chi cho biết, sau khi các cháu bị bắt cóc, cả nhà đều rất lo lắng bất an.
Bà nói rằng cả nhà đều sợ các cháu bị bắt cóc rồi bán đi.
Kẻ bắt cóc cứ nhốt ở trung cư một thời gian rồi chuyển đi, chở đi bán thì làm sao mà biết được.
Hôm 8 tháng 4, sau khi đón về nhà, bé L vẫn sợ hãi liên tục khóc lớn, la hét.
Nhưng đến sáng mùng 9 tháng 4, tinh thần đã ổn định, chơi ngoan hơn và không còn khóc nhiều.
Theo chia sẻ của bà, các cháu hiện tại đều không đi học, trước kia các bé có đi học.
Có bạn lớn đã đi học lớp 1 nhưng do kinh tế khó khăn nên đành phải cho nghỉ.
Kinh tế gia đình trông chờ vào việc bán kẹo ở phố đi bộ.
Bản thân bà cũng không có kinh tế để hỗ trợ.
Vì hàng ngày đi bán vé số cũng chỉ đủ ăn uống rồi thuốc thang vì bệnh tật.
Bà ngoại cho hay, thời gian sắp tới bà sẽ đưa các cháu về quê ở Phú Yên chăm sóc.
Để chị Chi tập trung làm việc, kiếm tiền lo cho bốn đứa con.
Sau sự việc này, gia đình phải rút kinh nghiệm, không dám để các cháu đi bán hàng bên ngoài nữa.
Lần này may mắn tìm thấy các cháu, chứ lần sau nhỡ làm sao thì gia đình khốn đốn không biết tìm kiếm ở đâu.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ hai cháu bé bị bắt cóc ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Mới đây, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng vụ việc đã đặt ra câu hỏi về chuyển biến tình hình an ninh trật tự.
An toàn xã hội tại quận 1.
Ông cũng nhấn mạnh cần đảm bảo an ninh an toàn trong mọi tình huống.
Sáng ngày 9 tháng 4, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Dự và phát biểu kết luận hội nghị lần thứ 21 Ban chấp hành Đảng bộ quận 1.
Sự kiện nhằm đánh giá tình hình quý 1, đưa ra giải pháp cho thời gian tới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm đánh giá về tình hình an ninh trật tự.
Quận 1 đã có nhiều nỗ lực và đạt được những kết quả tích cực.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận 1 đã phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Các đơn vị nghiệp vụ địa phương kịp thời truy xét, giải cứu an toàn cho hai cháu bé.
Giao về cho gia đình, bắt nghi phạm gây án.
Ông Phan Văn Mãi nhấn mạnh, câu chuyện đặt ra cho chúng ta thêm các câu hỏi.
Về các chuyển biến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Cần có các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho quận 1.
Với tư cách là trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm quán triệt, đây là nhiệm vụ cần đảm bảo trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới, khó lường và phản ứng nhanh.
Xử lý kịp thời các vấn đề.
Khi chuyển biến khó lường, khó dự đoán, cần có năng lực phản ứng nhanh, xử lý nhanh, hiệu quả.
Không chỉ lực lượng công an, quân sự, các lực lượng cần phối hợp đồng bộ.
Phát huy các phương tiện công nghệ để đảm bảo công tác này.
Trước đó tối ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7 tp hcm.
Cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa không thấy hai con ở đâu.
Chị Chi bật khóc cho biết, lúc đó chị có hỏi bảo vệ và được biết hai con dắt nhau đi về phía phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chị liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé lớn sinh năm 2017 mặc đồ màu đen, bé nhỏ sinh năm 2021 mặc đồ đỏ chấm bi.
Ngày 8 tháng 4, bằng biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện hai bé gái được một người phụ nữ tên Phạm Huỳnh Nhật Vi.
21 tuổi, dẫn về căn hộ trung cư Sài Gòn Pier ở phường 22, quận Bình Thạnh.
Nên ập vào bắt giữ. Hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Pc hai đã phối hợp với công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương có liên quan.
Khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Ban đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé.
Động cơ gây án của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi ra sao sẽ được công an tiếp tục củng cố.
Tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Cụ thể hôm xảy ra sự việc tối ngày 3 tháng 4, Vi tiếp cận hai bé tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Phường Bến Nghé, quận 1. Đồ ăn, tiền bạc là thứ Vi đã dùng để dẫn dụ hai bé theo mình.
Để tránh bị phát hiện, Vi đưa hai bé sang quận 8, sau đó đặt taxi công nghệ đưa hai bé về trung cư Sài Gòn Pier.
phường 22 quận Bình Thạnh.
Tiếp đó, Vi không ra khỏi nhà và liên tục canh chừng hai bé.
Người này đặt đồ ăn để cho nhân viên giao hàng giao về tận trung cư.
Mua nhiều đồ chơi trẻ em và cho các bé xem TV, chơi trò chơi điện tử.
Quá trình này, Vi không đối xử tàn độc với các bé.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đinh Thị Nguyên, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Đông Á.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định, bắt cóc trẻ em là nỗi ám ảnh không chỉ với trẻ em mà với cả người lớn.
Bởi hành vi bắt cóc trẻ em chỉ là khởi đầu.
Cho một chuỗi những tội ác, bất hạnh có thể sẽ diễn ra ngay sau đó.
Nên hành vi này cần được ngăn chặn và xử lý nghiêm minh.
Luật sư Nguyên viện dẫn, luật trẻ em quy định, trẻ em là những người dưới 16 tuổi.
Nghiêm cấm các hành vi bỏ rơi, bỏ mặc, mua bán, bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em.
Hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em là những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Xâm phạm đến các quyền cơ bản của trẻ em, tiềm ẩn nhiều hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Tạo ra nhiều bi kịch buồn đau cho cha mẹ trẻ em.
Bởi vậy, người thực hiện hành vi bắt cóc, đánh cháo, chiếm đoạt trẻ em sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo đó, người thực hiện hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi, theo quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt từ 3 đến 7 năm tù.
Trường hợp hành vi được xác định là có tổ chức đối với từ hai người trở lên.
Phạm tội hai lần trở lên.
Thì mức hình phạt có thể từ 5 năm đến 10 năm tù.
Nếu hành vi được xác định là có tính chất chuyên nghiệp hoặc tái phạm nguy hiểm.
Thì có thể lên tới 15 năm tù.
Ngoài ra, nếu chiếm đoạt trẻ em để bán hoặc để tống tiền cha mẹ của trẻ.
Thì những hành vi này sẽ bị xử lý về tội mua bán người.
Hoặc tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hoặc các tội danh khác có liên quan đến hành vi xâm phạm đến thân thể của công dân.
Hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bởi vậy trong vụ việc này.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhân thân của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi.
Làm rõ động cơ mục đích thực hiện hành vi.
Xác định hậu quả mà đối tượng Vi đã gây ra.
Để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Luật sư Nguyên khuyên cáo.
Qua vụ việc hai cháu bé bị bắt cóc cho thấy.
Nguy cơ mất an toàn đối với trẻ em bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu.
Chỉ cần người lớn sơ xuất, không chú ý đến trẻ.
là các em có thể cảm nguy hiểm từ việc bị tai nạn bị bắt cóc hoặc gặp các rủi ro khác